Văn phòng Chính phủ vừa ký kết hợp tác với Cơ quan Phát triển Pháp về phát triển chính phủ điện tử của Việt Nam.
Theo đó, vào cuối năm 2019 sẽ khai trương Cổng Dịch vụ Công Quốc gia.
Đây là một bước tiến mới giúp Việt Nam xây dựng một nền hành chính hiện đại.
Làm sao để cung cấp dịch vụ trên nền tảng định dạng điện tử hiệu quả hơn cho công dân?
Người dân không cần thiết phải đến cơ quan nhà nước mà vẫn có thể tiếp cận dịch vụ nhanh chóng, dễ dàng.
Việc triển khai cổng dịch vụ công quốc gia sẽ nâng cao chất lượng dịch vụ hỗ trợ cho người dân và doanh nghiệp.
Trong đó, dự án sẽ tập trung xây dựng về mặt cấu trúc như giải pháp tích hợp và chia sẻ dữ liệu giữa cơ quan chính quyền và bảo vệ dữ liệu.
Xây dựng các chỉ số để theo dõi và đánh giá kết quả, xác thực định danh cá nhân và doanh nghiệp, v.v.
Đây là một trong những dự án tốt nhất mà chính phủ Pháp đã triển khai trên toàn thế giới.
Một là toàn bộ cái quá trình được minh bạch.
Và thứ hai là không có sự.
Tiếp xúc giữa người dân doanh nghiệp với các quan chức chính quyền.
Và như vậy thì nó sẽ không có cái dư địa cho những cái sự nhũng nhiễu và tiêu cực.
Cho nên thực sự là thực hiện chính phủ điện tử.
Thì sẽ là một cái giải pháp rất quan trọng để có thể giảm được cái tham nhũng tiêu cực.
Và nâng cao được cái hiệu quả thực hành các cái thủ tục hành chính ở Việt Nam.
Các sở ngành đã đưa tất cả các cái nội dung.
Về hành chính công có thể được lên trên mạng.
Và đó giúp cho người dân doanh nghiệp tiếp cận với chính quyền địa phương.
Và cũng là một trong những giải pháp để tránh tất cả những cái chi phí không chính thức.
Và các sự phiền hà ảnh hưởng đến người dân và doanh nghiệp.
Với bước tiến mới này, cơ quan quản lý nhà nước sẽ phải công khai minh bạch.
Vào hoạt động trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Xây dựng chính phủ điện tử là nhiệm vụ quan trọng.
Chiến lược hướng tới xây dựng một nền hành chính kỷ cương liêm chính, hành động sáng tạo, bứt phá, hiệu quả.
Đồng thời, nâng vị trí của Việt Nam về chính phủ điện tử theo xếp hạng của Liên Hợp Quốc.